Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, tình trạng nắng nóng sẽ vẫn diễn ra trên hầu khắp cả nước trong ngày đầu tuần hôm nay, thứ hai ngày 15 tháng 4.
Phía Tây Bắc Bộ nắng nóng có phần gia tăng, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 35 đến 36 độ C.
Thủ đô Hà Nội và các tỉnh thành phía đông thì trưa nắng nhiều, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 30 đến 32 độ C.
Vâng ạ, còn ở phía Nam Bộ thì nắng nóng vẫn diễn ra trên diện rộng, mức nhiệt phổ biến sẽ từ 38 cho tới 39 độ C.
Trời nắng nóng kéo theo chỉ số tia cực tím, tức là tia UV lên cao.
Dự báo là ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khác của khu vực Nam Bộ như là thành phố Hồ Chí Minh, Cà Mau và Phú Quốc.
Thì chỉ số tia UV lên tới mức 12, nguy cơ gây hại rất cao cho da và mắt.
Tia UV cao nhất thì sẽ xuất hiện vào ban trưa.
Nên là quý vị khi có việc đi ra ngoài đường thì cần phải đội mũ rộng vành.
Và đặc biệt là cần phải chuẩn bị cho mình một chiếc kính râm để bảo vệ mắt.